Chúng sẽ là những tác phẩm hay hoặc dở thì ngoài cách giáo dục, chỉ dạy của gia đình và nhà trường.
Còn phụ thuộc rất nhiều vào ý chí và nỗ lực của bản thân để trở thành người có ích cho xã hội sau này.
Nhưng có lẽ đối với Nguyễn Trung Tạ Bảo Duy thì ước mơ đó đã phải gác lại bởi những lỗi lầm do chính mình gây ra.
để có tiền trả nợ
duy đi từ nhà ở thị trấn hà lam đến xã bình dương để quan sát xem có nhà nào sơ hở thì đột nhập trộm cắp tài sản

đến phòng đầu tiên thì nghe thấy có tiếng nói chuyện điện thoại
Duy đi từ nhà ở thị trấn Hà Lam.
Hai bên xảy ra xô xát.
Duy dùng dao đâm vào người của ông Thống.
Đến khi nạn nhân tử vong.
Sau đó Duy bỏ trốn.
Cho đến ngày 19 tháng 7.
Thì bị lực lượng công an bắt giữ.
Ở Quảng Nam ấy.
Thì rất là tin người.
Sống là rất là chan hòa, rất là thoải mái.
Chính vì vậy cho nên là.
Rất là chủ quan.
Không cảnh giác.
Nhà ít người nhưng mà luôn mở cửa.
Xe máy để ở ngoài.
Qua cái vụ án này thì chúng tôi cũng đã có.
Chỉ đạo cho công an các đơn vị địa phương.
Tuyên truyền cho quần chúng nhân dân.
Tăng cường cảnh giác.
Và thực hiện hai giữ.
Đó là giữ người và giữ tài sản.
Ông Thống là hiệu trưởng.
Một trường trung học cơ sở.
Nằm trên địa bàn huyện Thăng Bình, tỉnh Quảng Nam.
Trong ký ức đồng nghiệp.
Thầy là một trong những nhà giáo mẫu mực nhất.
Về tài năng lẫn nhân cách.
Và có lẽ mỗi người trong họ.
Lại càng bàng hoàng hơn.
Khi biết thông tin người ra tay sát hại đồng nghiệp.
Mà họ kính trọng.
Cũng là một học sinh cấp 2.
Nằm trên địa bàn huyện.
Chúng tôi tìm đến xã Bình Dương.
Huyện Thăng Bình, tỉnh Quảng Nam.
Để tìm hiểu về sự việc.
Bà Nguyễn Thị Nga, vợ ông Thống.
Vẫn không thể nào quên được khoảnh khắc.
Đau đớn, sững sờ khi nhận tin dữ.
Ở một vùng nông thôn như vậy mà.
Có người vô có thể cướp và giết chồng cô, cô rất là đau đớn, cái nỗi đau như không thể tả nổi.
đã đưa vợ con về ở cùng
Đi một con người như thế là gia đình cũng rất là đau đớn, mất đi tất cả những gì.
Cả tinh thần, cả là giấc tinh thần đối với gia đình của cô. Không có gì mà có thể bù đắp nổi. Sau khi.
các nhà dường như cũng ấm cúng hẳn lên
Của đứa trẻ, căn nhà dường như cũng ấm cúng hẳn lên.
Cố gắng vượt qua đau thương.
Bà Nga vẫn phải tiếp tục hoàn thành nốt nghĩa vụ.
Vừa là người mẹ, người cha.
Đối với các con mình.
Lại vừa là người bà, người ông.
Đối với đứa cháu còn chập chững.
Trong những lời cầu nguyện của mình.
Bà Nga đứng trước di ảnh của chồng.
Tự hứa sẽ sống tiếp.
Với những mong ước chưa trọn.

Có nghĩa là bản thân cô cũng nghĩ.
Trong căn nhà tại thị trấn Hà Lam.
Huyện Thăng Bình, tỉnh Quảng Nam.
Anh Nguyễn Trung Đồng.
bố của đối tượng nguyễn trung đồng
Nguyễn Trung Tạ Bảo Duy vừa đi chăn thả bò về.
Từ ngày con bị bắt.
Anh Đồng ở hẳn nhà chờ đợi.
Ngày tòa án triệu tập.
Dự phiên tòa xét xử con trai.
Còn vợ thì đi làm công nhân tận Đồng Nai chưa về.
Duy là con trai đầu trong nhà.
Từ lớp 1 đến lớp 9.
Năm nào cũng được học sinh giỏi.
Thấy ba mẹ vất vả.
Lại nghĩ sắp chuyển lên cấp 3.
Sẽ tốn kém hơn.
Nên hè vừa rồi Duy xin đi làm thêm.
Ở quán cà phê.
Có tiền lương, được bạn bè rủ rê chơi cá độ bóng đá.
Nhưng ngờ đâu.
Dính càng ngày càng sâu. Lúc gần đó thì có hồi đó có nói thiếu nợ gì đó mà nó 8 triệu là có gia đình.
Từ ngày Duy.
Anh Đồng thầm ước cho thời gian quay lại.
Cứng rắn khuyên nhủ Duy.
Thì có lẽ mọi chuyện không rơi vào bi kịch như vậy.
Và bất cứ người làm cha làm mẹ nào.
Cũng mong con cái nên người.
Học hành đàng hoàng.
Sau có công ăn việc làm ổn định.
Rồi dựng vợ cho chúng.
Nhưng rồi ước muốn không trọn vẹn xảy ra.
Cơ sự như vậy.
Gặp gần đây nhất hay là từ cái lúc mà con bị giam trong trại là chỉ có hai vợ chồng vô chỉ động viên cháu thôi.
Tất cả những cái chuyện ở ngoài này là ba lo cho con.
Còn con bây giờ con cứ ở trong đó là.
Con ăn uống.
Con cải tạo cho tốt.
Nghe lời người ta.
Nghe lời mấy chú công an trong đó là cải tạo cho tốt.
Rồi hoàn thành nhiệm vụ.
Rồi về với ba mẹ thôi chứ.
Cũng không có trách mắng cháu làm gì nữa.
Giờ chỉ mình vô chỉ có động viên thôi.
Còn những cái chuyện ở nhà.
Thì mình hai vợ chồng là tự lo liệu thôi chứ.
Tòa chưa có xử.
Không biết con đi bao nhiêu năm.
Thì do nhà không có làm ăn gì được.
Nói thiệt vậy thôi chứ.
Không có làm ăn gì được.
Cũng đi ra đi vô.
Rồi cũng chờ ngày.
Vô thăm con thôi chứ.
Đằng sau mỗi bản án luôn là những xót xa.
Không chỉ của những người thân.
Gia đình người bị hại.
Gia đình hung thủ gây án.
Và hơn nữa.
Là nỗi đau chung của địa phương.
Của nhà trường.
Kẻ vào tù.
Thì còn lại đó là những vấn nạn xã hội.
Có thể sẽ không bao giờ chấm dứt.
Như ý muốn của chúng ta.
Có điều chúng ta cũng chính là muốn mỗi người.
Nhìn nhận một cách toàn diện hơn.
Về bản chất của tội ác.
Cái thiện và cái ác tồn tại trong mỗi con người.
Chính hoàn cảnh đẩy đưa.
Mới là cái tạo nên tội phạm.
Trường thầy cô cũng hết sức là bàng hoàng.
Không nghĩ một học sinh như vậy mà có.
Cái biểu hiện đâm giết một người thầy trong ngành. Cũng.
Là một cái vai trò.
Là hiện tượng hết sức là bất ngờ.
Động tập thể và luôn luôn là vai trò hiệu trưởng.